Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, sáng nay Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng đoàn công tác đã đến dâng hoa dâng hương tại nghĩa trang Hàng Dương.
Và thăm các di tích lịch sử tại huyện đảo Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã dâng hoa dâng hương tưởng nhớ công lao.
Của các anh hùng liệt sĩ, đồng bào yêu nước hy sinh tại nhà tù Côn Đảo trong những năm tháng kháng chiến.
Phó Chủ tịch nước đã đến tận mộ phần thành kính thắp hương tưởng nhớ cố Tổng Bí thư Lê Hồng Phong.
Nhà yêu nước Nguyễn An Ninh, nữ anh hùng Võ Thị Sáu và các anh hùng liệt sĩ đang yên nghỉ tại nghĩa trang Hàng Dương.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã đến viếng đền thờ Côn Đảo, thăm di tích nhà tù Côn Đảo.
Cũng trong sáng 13 tháng 7, tại đền thờ Côn Đảo, ban tổ chức lễ giỗ Côn Đảo đã tổ chức lễ giỗ chung lần thứ 6.
Cho các anh hùng liệt sĩ và đồng bào yêu nước hy sinh tại nhà tù Côn Đảo.
Trước đó, đêm 12 tháng 7, ban tổ chức lễ giỗ Côn Đảo đã tổ chức lễ truy điệu 51 chiến sĩ bị giặc Pháp xử bắn tại Côn Đảo.
Từ ngày 29 tháng 10 năm 1947 đến mùng 6 tháng 11 năm 1953, trong đó có các anh hùng liệt sĩ Võ Thị Sáu và Hồ Văn Năm.